Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên vừa phẫu thuật thành công cho một bệnh nhân bị u màng não phức tạp.
Bằng sử dụng phương pháp mới dùng máy định vị Navigation Demo.
Bệnh nhân 53 tuổi nhập viện ngày 2 tháng 2 trong tình trạng liệt nửa người do bị té ngã.
Nói ngọng, đau đầu nhiều. Trước đây bệnh nhân đã từng bị tai biến mạch máu não.
Ngày 6 tháng 2, ca phẫu thuật có định vị navigation đã được tiến hành và sau hơn 3 giờ.
Các bác sĩ đã phẫu thuật bóc tách thành công khối u trong não bệnh nhân có trọng lượng 0,5 kg.
Hiện bệnh nhân đang được theo dõi, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên và có chiều hướng phục hồi tích cực. Thì so ra từ trước tới.